Công an thành phố Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2018, triển khai kế hoạch năm 2019, tổng kết 10 năm tổ chức diễn đàn Công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Năm 2018, Cần Thơ đã hoàn thành trên 83% về tiêu chí, có 19 xã đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Xã hội và bảo đảm bình yên của chương trình xây dựng nông thôn mới. Qua đó đã triệt phá 889 vụ.
Với trên 3.800 đối tượng, tổ chức hơn 43.700 cuộc tuyên truyền, vận động hơn 1,4 triệu lượt người.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và các phong trào cách mạng khác tại địa phương.
Năm qua, Ban chỉ đạo 138 các cấp đã kịp thời tham mưu cấp ủy, chính quyền cung cấp, triển khai các chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, phối hợp thực hiện tốt các cuộc vận động như toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa, toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.